Trong phiên khai mạc kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Đã báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân.
Một trong những vấn đề cử tri cả nước quan tâm nhất là công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí và công tác cán bộ.
Là số ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân cả nước gửi tới Quốc hội kỳ này.
Trong đó có hàng ngàn ý kiến, kiến nghị đặc biệt quan tâm đến công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí và công tác cán bộ.
Đông đảo cử tri và nhân dân cả nước hoan nghênh và đồng tình ủng hộ các cấp, các ngành đã triển khai quyết liệt việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng.
Cử tri cho rằng việc phát hiện, xử lý kỷ luật đối với nhiều cán bộ công chức, trong đó có cả các lãnh đạo, nguyên lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước.
Đã thể hiện được quan tâm chính trị và trách nhiệm rất lớn của Đảng.
Nhà nước, trước nhân dân. Nhiều vụ án tham nhũng đặc biệt nghiêm trọng đã được điều tra và đưa ra xét xử, nhiều sai phạm trong công tác cán bộ đã được kết luận và xử lý nghiêm minh.
Tuy nhiên, cử tri và nhân dân cho rằng việc phát hiện xử lý các vụ việc, vụ án tham nhũng gây hậu quả nghiêm trọng còn chậm.
Việc làm rõ trách nhiệm quản lý nhà nước của các ngành, các cấp, nhất là đối với người đứng đầu trong công tác quản lý đầu tư một số dự án lớn để thua lỗ, làm thất thoát lớn ngân sách nhà nước chưa được kịp thời. Việc thực hiện Thủ tướng Chính phủ, nhiều bộ ngành và chính quyền địa phương đã quan tâm tập trung vào các nhiệm vụ giải pháp nhằm cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Cử tri và nhân dân yêu cầu các cơ quan tổ chức, trước hết là người đứng đầu các cơ quan tổ chức ở các cấp cần nghiêm túc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng.
Thể hiện quyết tâm bằng hành động cụ thể, kịp thời phát hiện, kiểm tra, xử lý nghiêm những cán bộ, công chức, đảng viên có biểu hiện suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Cần phát huy hơn nữa vai trò Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các cơ quan báo chí và nhân dân tham gia đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Có cái biện pháp hữu hiệu bảo vệ người tố giác, khen thưởng kịp thời người đấu tranh chống tham nhũng.
Trên cơ sở những ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân cả nước, Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đề nghị Đảng, Nhà nước tiếp tục chỉ đạo quyết liệt.
Việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, kiên quyết xử lý trách nhiệm về Đảng và chính quyền đối với vi phạm của đảng viên, cán bộ, công chức.
Để giữ gìn sự trong sạch và uy tín của Đảng, nhà nước.